Mặc dù ngành điện Nam Định đã có nhiều các nỗ lực giải pháp để bảo đảm an toàn lưới điện.
Song tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua vẫn diễn biến khá phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, ảnh hưởng đến hoạt động sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Đây là hệ thống đường dây điện cao áp 35 kV tại khoảng cột số 10 11 đường dây lộ 374 E3.
Một cung cấp điện cho huyện Nam Trực đi qua địa bàn thôn Đông, xã Thành Lợi, huyện Vụ Bản.
Dù chính phủ đã có nghị định quy định rõ khoảng cách tối thiểu của cột điện và đường dây điện với công trình chung quanh.
Hai gia đình ông Vũ Văn Thu và Vũ Nguyên Bình vẫn xây nhà xưởng lợp mái tôn ngay dưới hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Nguyên nhân là do nhận thức của người dân về việc bảo vệ an toàn công trình lưới điện cao áp còn hạn chế.
Tôi thấy nhà bên này người ta xây cái nhà dưới hành lang an toàn lưới điện.
Nhưng mà ta vẫn sử dụng tốt.
Thế là xong rồi tôi thấy là người ta sử dụng được thì mình bảo thế là mình xây ở dưới này thì nó không vi phạm gì thì mình làm vẫn được.
Còn đây là đường dây điện cao áp 35 kV chạy dọc theo tuyến đường đại lộ Thiên Trường.
Đầu năm 2018, một số doanh nghiệp xây dựng trên địa bàn đã tự ý san ủi mặt bằng dưới hành lang lưới điện.
Vi phạm về chiều cao an toàn và khoảng cách pha đất, làm một người điều khiển máy xúc bị điện giật.
Một cột điện bị xe ben sô đổ.
Gây mất điện diện rộng trên toàn khu vực.
Ven cái đại lộ Thiên Trường này thì họ đang đồng loạt san lấp hai bên.
Tức là cái tương lai thì cái hai bên này nó sẽ ảnh hưởng hết.
Tại vì cái hai đường điện của chúng tôi là đi song song với cái đại lộ Thiên Trường này.
Có một số doanh nghiệp họ san lấp và làm ảnh hưởng đến độ cao chôn cột, vi phạm vào cái nghị định 14 của Chính phủ.
Để ngăn chặn tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Ngoài sự nỗ lực của ngành điện, chính quyền các địa phương.
Cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra hoạt động xây dựng và phối hợp với ngành điện.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm, bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân.